Với lý do điểm trường chính xa nên phụ huynh đã không cho con em mình đến trường dự lễ khai giảng năm học 2016.
Huyện Đồng Phú, tỉnh Bình Phước đã đề ra chủ trương xóa 10 điểm trường cấp mầm non và tiểu học.
Trong đó có điểm trường tiểu học Tân Lập B ở xã Tân Lập với gần 100 học sinh.
Để tránh ảnh hưởng đến việc học tập của học sinh nên chính quyền địa phương sau đó vẫn giữ lại điểm trường này.
Tuy nhiên hiện nay các em lại được bố trí học ghép, điều này đã gây khó khăn trong công tác giảng dạy của giáo viên và việc học rèn luyện của học sinh.
Đây là một buổi học của hai lớp 3 và 4 tại điểm lẻ trường tiểu học Tân Lập B, xã Tân Lập, huyện Đồng Phú.
Hai lớp học chung một phòng, hai tấm bảng được treo đối xứng nhau ở đầu lớp, cuối lớp, nhưng chỉ có duy nhất một giáo viên giảng dạy.
Tranh thủ cho lớp 4 phía trên tự làm bài tập toán, thầy giáo tiếp tục giảng dạy cho học sinh lớp 3 phía dưới.
Khối lượng công việc gấp đôi làm thầy giáo rất vất vả trong việc truyền thụ kiến thức cho học sinh cũng như ổn định lớp học.

Ủy ban nhân dân huyện Đồng Phú vẫn chưa có thông tin phản hồi đối với văn bản kiến nghị nói trên và hiện sở đang tiếp tục yêu cầu Ủy ban nhân dân huyện phản hồi.
Trước mắt các thầy giáo cô giáo đang phải nỗ lực hết sức để khắc phục khó khăn, tiếp tục giảng dạy cho các em học sinh.
Việc học kép lớp như thế này chắc chắn sẽ ảnh hưởng không nhỏ đến công tác dạy và học nơi đây.